Tỉnh Yên Bái đã long trọng tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 10 năm 2023.
Dự đại hội có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Phụ trách cụm thi đua 7 tỉnh Trung Du và miền núi phía Bắc và 215 đại biểu ưu tú, điển hình tiên tiến xuất sắc trong toàn tỉnh.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh chúc mừng, biểu dương và đánh giá cao những kết quả đạt được.
Trong phong trào thi đua và công tác khen thưởng của tỉnh Yên Bái trong giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Phó Chủ tịch nước tin tưởng với sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng với tinh thần đoàn kết thống nhất của các cấp.
Các ngành, các địa phương và nhân dân các dân tộc trong tỉnh, Yên Bái sẽ đẩy mạnh hơn nữa các phong trào thi đua yêu nước.
Phấn đấu xây dựng Yên Bái phát triển toàn diện, bền vững theo hướng phát triển xanh, hài hòa, bản sắc, hạnh phúc.
Trở thành tỉnh khá trong vùng Trung Du và miền núi phía Bắc.
Vào năm 2025 và nằm trong nhóm tỉnh phát triển của vùng vào năm hai nghìn ba mươi.
Tại đại hội đã có 5 tập thể và 15 cá nhân được Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng nhất.
Nhì, ba, Thủ tướng Chính phủ tặng cờ thi đua cho 19 tập thể xuất sắc trong phong trào thi đua năm 2000.
Nhân dịp này, thay mặt Quỹ Bảo trợ Việt Nam, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh tặng 200 triệu đồng cho các em học sinh của tỉnh Yên Bái.